Tây Ninh 97,71%, Quảng Bình 96,01%, Hà Giang 93,17%, Lạng Sơn 99,38% và Quảng Trị 98,83%. Bên cạnh đó, địa phương có độ bao phủ mũi 2 thấp nhất là Hải Dương 70,93%, Sơn La 72,07%, Gia Lai 75,66%, Quảng Nam 76,24%, Hà Giang 76,51% và Thái Nguyên 77,74%, Điện Biên 79,54%. Các loại vaccine được sử dụng ở Việt Nam hiện nay là AstraZeneca, Moderna, Pfizer, BioNTech, Johnson & Johnson, Verocell, Hayasvas, Abdala, Sputnik V. Theo Bộ Y tế, tính đến ngày 29 tháng 12, hơn 1,5 triệu liều vaccine mũi 3 đã được tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên tại 40 tỉnh thành, trong đó miền Nam tiêm nhiều nhất với hơn 950.000 liều, miền Bắc tiêm hơn 496.000 liều, miền Trung gần 40.000 liều, Tây Nguyên chỉ có Gia Lai tiêm được hơn 1.000 liều.
Các tỉnh thành tiêm mũi nhắc lại nhiều gồm Hà Nội, Nghệ An, Thành phố Hồ Chí Minh, Bến Tre, Tây Ninh.
Ngoài ra, 28 tỉnh thành đang tiêm liều bổ sung cho người dân với hơn 844.400 liều.
Trước đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính ban hành công điện về quản lý, chăm sóc, bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19, tăng cường công tác điều trị, giảm ca chuyển nặng, giảm ca tử vong do COVID-19.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu các địa phương tổ chức tiêm vét vaccine, thành lập các tổ tiêm đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người, đảm bảo sẽ không để sót ai thuộc nhóm nguy cơ cao mà không được tiêm, đặc biệt là người không di chuyển được.

thủ tướng yêu cầu các địa phương tổ chức tiêm vét vaccine thành lập các tổ tiêm đi từng ngõ gõ từng nhà già từng người đặc biệt là người không di chuyển được